Thống kê vi phạm về trật tự xây dựng trong 9 tháng đầu năm cho thấy.
Quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức là những địa phương dẫn đầu về xây dựng không phép, trái phép.
Thống kê cho thấy, tổng số công trình vi phạm trật tự xây dựng là 596 công trình.
Sai phép, 352 không phép. Bình quân số vụ vi phạm là 2,1 vụ trên một ngày.
Trong 24 quận huyện, quận 9 đứng đầu khi có 90 vụ vi phạm, sai phép 31, không phép 59.
Quận Thủ Đức đứng kế tiếp với 74 vụ vi phạm, quận 12 có 54 vụ vi phạm.
Số liệu vi phạm về trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố theo Sở Xây dựng là giảm.
Tuy nhiên, cũng theo sở này, tình trạng xây dựng trên đất nông nghiệp, đất không phù hợp quy hoạch được duyệt.
Vi phạm các quy định liên quan đến lĩnh vực đất đai ở huyện ngoại thành vẫn còn diễn ra phức tạp.